Đổi mới phương pháp hoạt động phù hợp với thực tiễn công tác trong tình hình mới.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh toàn diện cả về con người, tổ chức và cơ sở vật chất phương tiện.
Đây là nhấn mạnh của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại chương trình nghệ thuật tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu.
Được diễn ra vào tối ngày hôm qua, mùng 5 tháng 6 tại Hà Nội.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Và các gương điển hình tiên tiến công an xã tiêu biểu trong toàn quốc.
Trên cơ sở thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo và triển khai thực hiện nghiêm túc, tổ chức hoạt động theo 4 cấp.
Theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trong đó đã bố trí trên 48.500 công an chính quy tại
Xã thị trấn đạt tỷ lệ một trăm linh.
Qua đó đã góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các vụ việc phát sinh liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở đã được lực lượng.
Công an xã kịp thời giải quyết, không để nảy sinh phức tạp.
Từ thực tiễn công tác đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, nhiều tập thể.
Cá nhân công an xã là điển hình tiên tiến với những chiến công, việc làm bình dị mà cao quý.
Biến những khó khăn thử thách thành động lực, các điển hình tiên tiến công an xã chính quy.
Đã có nhiều cách làm.
Hay, giải pháp, việc làm, hành động ý nghĩa.
Bởi vượt lên trên tất cả là tinh thần trách nhiệm với Tổ quốc, với nhân dân.
Để mỗi cán bộ công an chính quy về xã thực sự trở thành chỗ dựa của nhân dân.
Thực sự sống trong lòng dân.
Ba gương điển hình tiên tiến được tôn vinh là những bông hoa tươi thắm nhất.
Phác họa tiêu biểu cho hơn 48.500 cán bộ chiến sĩ công an xã.
Đang ngày đêm vượt gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Qua đó động viên khích lệ và tiếp thêm sức mạnh.
Để lực lượng công an xã tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không ngừng phấn đấu, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương.
Và đánh giá cao tinh thần tận tụy vì công việc.
Hy sinh hạnh phúc cá nhân, gia đình.
Luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ của lực lượng công an xã.
Với những đóng góp tiêu biểu xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, lực lượng công an xã đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Đề ra các giải pháp cụ thể.
Với mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời giải quyết kịp thời những mâu thuẫn khó khăn.
Những nguy cơ nảy sinh tội phạm từ đầu ngay từ cơ sở.
Tăng cường cải cách hành chính.
Đưa các dịch vụ công về an ninh trật tự trực tiếp đến với người dân.
Tôi đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng lực lượng công an xã vững mạnh, toàn diện.
Cả về con người, về tổ chức và cơ sở vật chất, phương tiện.
Gán việc xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Với lựa chọn xây dựng xã điển hình.
Về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện tốt công tác chính trị, tư tưởng, quan tâm.
Bảo đảm chế độ chính sách, kịp thời khen thưởng, biểu dương, động viên.
Đối với đội ngũ cán bộ công an xã.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ công an xã.
Thị trấn gần gũi với nhân dân, thực sự phục vụ nhân dân.
Nêu gương sáng trước dân, không được quan liêu xa dân.
Và càng không được cửa quyền hách dịch với dân.
Trước những yêu cầu mới về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng công an nhân dân nói chung và công an xã nói riêng.
Cần tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Coi trọng công tác xây dựng Đảng, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ.
Những phát biểu chỉ đạo, động viên của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đối với lực lượng công an xã là niềm vinh dự tự hào chung.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Những ghi nhận đánh giá kết quả đạt được trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở trong thời gian qua.
Là minh chứng cụ thể về kết quả lãnh đạo đúng đắn chiến lược của Đảng, Nhà nước.
Sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ công an xã.
Và sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Nhất là tại địa bàn cơ sở hết sức nặng nề, khó khăn.
Lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước.
Và cá nhân đồng chí Chủ tịch nước.
Sẽ quán triệt nghiêm túc và triển khai thực hiện có hiệu quả những ý kiến chỉ đạo của đồng.
Khắc phục bằng được những hạn chế thiếu sót.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Quyết tâm xây dựng lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và công an xã nói riêng.
Trong sạch vững mạnh, trung thành với Đảng, Nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân.
Không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động phong trào thi đua.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Ra sức lập công vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Thiết thực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
1 tháng 3 năm 2023.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Một tháng 6 năm 1948.
Tháng 6 năm 2023.